Vâng thưa quý vị, vào chiều tối ngày 18 tháng 12, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ban hành hỏa tốc chỉ thị số 25.
Về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp lễ cuối năm 2021 và đầu năm 2022.
Chỉ thị nêu rõ ubnd các quận huyện thị xã thường xuyên đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã phường thị trấn.
Và nhỏ nhất có thể để kịp thời điều chỉnh, bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp.
Xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, các hoạt động vui chơi lễ hội tôn giáo tại các địa phương.
Theo diễn biến dịch và chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Đồng thời căn cứ cấp độ dịch trên địa bàn, khẩn trương ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch, nhất là trong dịp lễ cuối năm, lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, đám tang, đám cưới.
Hướng dẫn tổ chức lễ Giáng sinh bằng hình thức trực tuyến để tránh lây nhiễm dịch, hoàn thành chậm nhất trong ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Chủ động vận dụng tối đa mọi biện pháp, phân công các lực lượng phối hợp ngành y tế để tổ chức thần tốc tiêm vaccine phòng covid mười chín theo kế hoạch.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu ngành y tế của thành phố phải thành lập ngay tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà trước ngày 20 tháng mười hai.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì triển khai.